Trình ngày hôm nay. Chào mừng quý vị đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị, quấy rối tình dục trên mạng internet, đặc biệt nạn nhân là phụ nữ và trẻ em.
Đang là vấn nạn nhức nhối ở nhiều quốc gia.
Tại Việt Nam, trong năm 2021 đã có hơn 700.000 vụ việc liên quan tới hình ảnh.
Video xâm hại tình dục trẻ em xuất hiện trên mạng, đứng thứ hai trong khối ASEAN.
Ngăn chặn nạn quấy rối tình dục trên internet như thế nào?
Chúng tôi sẽ phân tích ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với những nội dung cảnh báo.
Về an toàn, an ninh thông tin trong tiểu mục nhận diện.
Nhiều chuyên gia cảnh báo, kết bạn với người lạ trên Facebook có thể mang đến nhiều rủi ro.
Ngoài việc không gian cá nhân của bạn và người thân bị xâm phạm.
Bạn còn có khả năng bị lừa đảo cả tình lẫn tiền khi kết bạn với những người lạ trên Facebook.
Những rủi ro cụ thể như sau.
Nhiều người dùng có xu hướng chia sẻ toàn bộ cuộc sống của mình với bạn bè.
Bằng những bài viết, hình ảnh đăng trên Facebook.
Vô tình giúp kẻ xấu đánh cắp được danh tính để sử dụng cho những lợi ích riêng.
Nếu những kẻ xấu nhìn thấy những tài sản như văn phòng, nhà riêng, các chuyến mua sắm hay kỳ nghỉ của các bạn.
Bạn có thể gặp rủi ro.
Cập nhật vị trí trên Facebook cũng từng dẫn đến nhiều vụ trộm cướp và tội phạm rình rập.
Một nguy cơ khác là người lạ có thể gửi các liên kết có hại thông qua Messenger.
Hoặc đăng chúng lên dòng thời gian của bạn.
Nhiều người dùng thường nhẹ dạ cả tin hoặc vô tình nhấn vào những liên kết này.
Từ đó những kẻ xấu có thể đánh cắp được thông tin cá nhân.
Hack tài khoản Facebook của bạn để lừa đảo bạn bè của bạn.
Dưới các hình thức như yêu cầu chuyển tiền hoặc nạp thẻ.
Nếu bạn chỉ giữ những người đáng tin cậy trong danh sách bạn bè.
Nguy cơ bị theo dõi, lừa đảo hoặc bị cướp ngoài đời thực sẽ được hạn chế.
Theo Financial Times, Bộ An ninh Nội địa Mỹ đang xem xét điều tra TikTok.
Để nắm rõ cách nền tảng này xử lý nội dung lạm dụng tình dục trẻ.
Bên cạnh đó, Bộ Tư pháp Mỹ cũng đang điều tra về việc một tính năng riêng của TikTok đã bị những kẻ xấu lạm dụng.
Điều tra của Bộ An ninh Nội địa Mỹ bắt nguồn khi một nhà nghiên cứu về quyền trẻ em báo cáo với TikTok rằng.
Các nội dung lạm dụng tình dục trẻ em đang tràn lan trên nền tảng này.
Kẻ xấu chọn TikTok bởi vì nền tảng này có nhiều người dùng trẻ tuổi.
Điều tra của Bộ Tư pháp Mỹ tập trung vào việc kẻ xấu lợi dụng tính năng Only Me của TikTok.
Theo cơ quan này, những đối tượng xấu sẽ đăng nội dung lạm dụng tình dục lên TikTok.
Dưới dạng chỉ mình tôi, chỉ chủ tài khoản mới xem được.
Sau đó sử dụng tài khoản cá nhân để giao dịch video xấu bằng cách chia sẻ mật khẩu tài khoản với nhau.

Nhiều lúc em cũng bị làm phiền bởi những tin nhắn của người lạ.
Hoặc là người quen mà em không quen nhưng mà em lỡ accept ấy ạ.
Đó, thì khi vào đó người ta sẽ gửi tin nhắn cho mình.
Và nhiều lúc họ không gửi những cái điều tích cực.
Mà họ sẽ gửi những cái gọi là hình ảnh xấu, hình ảnh mà hỏa thân.
Em cảm thấy rất là khó chịu khi mà người ta gửi những cái hình ảnh đó cho mình.
Cũng như là đưa ra những cái lời gọi là gã gẫm hoặc là rủ.

Vâng, như quý vị vừa nghe lời tâm sự từ một nhân vật của chương trình.
Nhận diện về quấy rối tình dục trên không gian mạng.
Chúng ta thấy những hành vi quấy rối thông thường.
Có thể là những bình luận khiếm nhã, bình phẩm về ngoại hình phụ nữ.
Tiếp đến là gạ gẫm, tán tỉnh, chia sẻ hay gửi những hình ảnh, clip nhạy cảm.
Bị tung tin sai sự thật.
Internet là ảo, nhưng có thể để lại những tổn thương, những hậu quả thật với những nạn nhân.
Đây là một đoạn tin nhắn điển hình cho việc gạ gẫm trên Facebook.
Dù không quen biết nhau, nhưng người bạn trên mạng xã hội này vẫn tán tỉnh, gạ gẫm.
Thậm chí liên tục gọi điện thông qua phần mềm chat Facebook Messenger để làm phiền.
Vài người bạn đi được không anh? Buổi đầu thì anh gặp riêng em được không? Ừ, vậy thôi ạ, em không đi đâu anh ạ.
Em nhận được những cái cuộc tin nhắn và những cái cuộc gọi điện rủ rê đi chơi.
Và họ đã gửi cho em những cái hình ảnh phản cảm.
Và thực sự em đã bị khủng hoảng tâm lý.
Mặc dù là em đã chặn họ rồi nhưng mà họ vẫn sử dụng những cái tài khoản khác.
Để mà họ tiếp tục nhắn tin cho em.
Và em nghĩ là em sẽ nên khóa nick một thời gian bởi vì.
Để họ sẽ không tác động đến mình nữa.
Và để một thời gian thì họ sẽ có thể quên mình đi ạ.
Và em cảm thấy rất là sốc mỗi khi mà nhìn thấy những cái hình ảnh như vậy.
Và chắc chắn là ai khi mà nhìn thấy những hình ảnh như thế.
Thì đều bị sang chấn tâm lý và bị khủng bố tâm lý.
Và sẽ cảm thấy rất là khó chịu ạ.
Công nghệ giúp kết nối mọi người nhanh hơn, thuận tiện hơn.
Nhưng chính điều này cũng khiến nhiều người phải nhận những tin nhắn, cuộc gọi không mong muốn.
Đặc biệt, những tài khoản để ở chế độ công khai trên mạng xã hội.
Thì nguy cơ càng lớn.
Lợi dụng những cái chuyện mà cái tính năng đó.
Để việc là tiến gần hơn đến cái việc mục tiêu.
Là làm ảnh hưởng đến, quấy rối đến những cái người nạn nhân.
Thì đó là cái do cái cách do cái chính bản thân người dùng.
Đã có không nhận biết được đó là những hành vi.
Những mối đe dọa mà có thể xảy ra với mình trong thời gian tới.
Và sẵn sàng chia sẻ những thông tin, những cái dữ liệu cá nhân.
Mang tính chất nhạy cảm với một người xa lạ.
Thì đó là cũng là do cái việc nhận thức.
Thông tin cá nhân, rò rỉ những thông tin dữ liệu cá nhân.
Chưa được cao của người dùng trên mạng xã hội hiện tại.
Theo các nghiên cứu của tổ chức phi lợi nhuận Pew Charity Trust.
Vào năm 2014, 15% người Mỹ cho biết họ đã phải đối mặt.
Với hành vi lạm dụng trực tuyến như theo dõi, đe dọa thể xác.
Quấy dối liên tục hoặc quấy dối tình dục.
Ở mức độ nghiêm trọng hoặc rất nghiêm trọng.
Sang năm 2021, con số này đã tăng lên 25.
ở một cuộc thăm dò khác tổ chức phi lợi nhuận pew charity trust
Và Trung tâm Nhà báo Quốc tế thực hiện.
Lấy ý kiến của hơn 700 nhà báo tại hơn 100 quốc gia.
Thì kết quả cho thấy gần 75% nhà báo nữ cho biết.
Là đã nhận được các lời đe dọa hoặc các hình thức quấy rối trực tuyến khác.
Trong số đó cho biết hành vi quấy rối đã diễn ra ngoài không gian mạng.
Thậm chí có cả hành hung.
Nhức nhối như vậy, nhưng có một điều đáng lưu ý.
Là rất nhiều đối tượng quấy rối tình dục trên mạng internet.
Không nhận thức được hành vi của mình.
Đang vi phạm các tiêu chuẩn cộng đồng.
Thậm chí là vi phạm pháp luật. Quấy rối rồi sử dụng các cái mạng thông tin để lan truyền những cái thông tin vi phạm, ví dụ như là tình dục, quấy rối tình dục.
thậm chí là vi phạm pháp luật
Hoàn toàn có thể khởi tố điều tra.
Về các cái tội liên quan đến quấy rối tình dục.
Ví dụ như là cái tội làm nhục người khác.
Trong bộ luật hình sự cũng có các cái quy định này.
Bên cạnh đó thì những cái nạn nhân của những cái hành vi này.
Nếu mà vì cái hành vi quấy rối tình dục đó.
Mà bị tổn thương thất về mặt tinh thần.
Thì có thể là khởi kiện một cái vụ án dân sự.
Để đòi bồi thường các cái thiệt hại.
về mặt tình dục này
Tổn thất về tinh thần, về thể chất.
Do cái hành vi vi phạm về quấy rối tình dục gây ra.
Ngăn chặn hành vi quấy rối tình dục trên mạng internet như thế nào?
Hai nhân vật trong câu chuyện của chúng tôi.
Thì cho biết là họ đã chặn những đối tượng quấy rối.
Biện pháp ngăn chặn chỉ có vậy.
Rồi sau đó lại bị kẻ khác quấy rối.
Trên thực tế, muốn đẩy lùi được quấy rối tình dục trên internet.
Thì cần phải kết hợp chặt chẽ hai yếu tố.
Công nghệ và pháp luật.
Hầu hết các mạng xã hội đều ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Để lọc những nội dung độc hại, phản cảm.
Từng có thời gian Facebook mạnh tay.
Khóa vĩnh viễn những tài khoản.
Có đăng hình ảnh tình dục phản cảm.
Twitter gần đây cũng đã giới thiệu.
Safety Mode, tính năng mới nhằm ngăn chặn.
Các hành động quấy rối trực tuyến.
Và giảm các tương tác gây dối trên nền tảng này.
Safety Mode được thiết kế.
Để tự động chặn người dùng quấy rối trong 7 ngày.
Khi sử dụng ngôn từ chứa nội dung xấu.
Trên các bình luận trả lời, trích dẫn tweet.
Và đề cập trong các cuộc trò chuyện của bạn.
Tuy nhiên, thực trạng tràn lan.
Các nội dung xấu, độc.
Trong đó có những nội dung quấy rối tình dục.
Trên các nền tảng số này.
Đã cho thấy công nghệ lọc nội dung còn có nhiều vấn đề. Họ đã áp dụng các trí tuệ nhân tạo hoặc là các cái khoa học máy tính và để xử lý những cái hình ảnh video mang tính chất là nhạy cảm và sử dụng là để chặn thêm những từ khóa, những từ keyword cho cái việc là.
Là đăng tải những nội dung nó phản cảm.
Gây ảnh hưởng đến người dùng chính sách của các mạng xã hội.
Hiện tại đang áp dụng.
Về bản chất nó vẫn chưa có mang tính chất triệt để.
Và nó vẫn dựa nhiều vào cái việc phản ánh.
Từ cái người của nạn nhân.
Dẫn tới thì cái việc là xử lý các thông tin.
Rò rỉ cá nhân hoặc là lấy các thông tin nhạy cảm.
Trên mạng xã hội nó vẫn còn chưa được triệt để.
Ở một số nền tảng khác như Telegram, Viber, WhatsApp, TikTok.
Câu chuyện còn phức tạp hơn nhiều.
Thậm chí đã từng xuất hiện những cảnh báo.
Về những chợ tình online trên các nền tảng này.
Nơi mà người dùng dễ dàng trao đổi cho nhau.
Những bức ảnh, đoạn phim nóng.
Chỉ cần biết số điện thoại của người dùng.
Các đối tượng có thể tìm cách quấy rối.
Trong khi đợi các nhà cung cấp dịch vụ.
Hoàn thiện công nghệ ngăn chặn nạn quấy rối tình dục.
Người dùng cần tự trang bị kiến thức.
Để xử lý các tình huống bị quấy rối.
Đối với những hành vi quấy rối tình dục này thì.
Không chỉ là vi phạm pháp luật.
Mà vi phạm ngay cả những cái quy định.
Của những cái công ty mà chủ sở hữu.
Của những cái nền tảng này.
Thì những cái nền tảng này đều có.
Những cái quy định về việc ngăn cấm.
Những cái hành vi liên quan đến tình dục.
Quấy rối tình dục, đặc biệt là quấy rối tình dục.
Thì trong cái tình huống của.
Bạn mà bị quấy rối bằng.
Video hoặc là bằng.
Các nền tảng xã hội thì thứ nhất.
Là bạn đó cần.
Thu thập các cái bằng chứng.
Các cái chứng cứ.
Ví dụ như là nếu mà.
Việc gửi qua tin nhắn.
Thì có thể là sao chụp lại cái tin nhắn đấy.
Và liên hệ với lại.
Cơ quan thừa phát lại để lập.
Một cái vi bằng.
Sau khi mà có các cái chứng cứ đó.
Thì tùy theo cái tính chất mức độ.
Thì có thể là bạn đó.
Liên hệ thứ nhất là.
Với lại những cái chủ sở hữu của.
Những cái nền tảng đó để.
Yêu cầu họ là.
Giữ lại những cái chứng cứ.
Để phục vụ cho cái cơ quan điều tra.
Về sau này. Và sau đó thì bạn ấy có thể.
Liên hệ với lại thanh tra.
Sở Thông tin Truyền thông.
Ở các cái tỉnh thành hoặc là.
Cơ quan công an để.
Hỗ trợ bạn đó trong cái việc.
Là tìm ra cái thủ phạm.
Và từ đó để xử lý.
Thì tôi nghĩ là trong bất kỳ một cái.
Tố cáo một cái hành vi vi phạm.
Nào thì các bạn hết sức là.
Bình tĩnh và đặc biệt là phải.
Cung cấp được cái chứng cứ.
Từ nhận thức được hành vi bị.
Quấy rối tình dục trên mạng internet đến việc.
Dám lên tiếng tố cáo các hành vi này.
Là cả một câu chuyện dài.
Ngăn chặn vấn nạn này, trước hết cần phải thay đổi.
Tư duy e ngại, xấu hổ.
Từ chính nạn nhân. Ở tầm quốc gia.
Nhận thấy tầm quan trọng của việc phòng ngừa.
Và ứng phó với tình trạng quấy rối tình dục.
Trên không gian mạng, ngày 5 tháng 3 năm 2022.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã ký quyết định phê duyệt chương trình.
Giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức.
Lối sống văn hóa cho thanh niên.
Thiếu niên, nhi đồng trên không gian mạng.
Giai đoạn 2022-2030.
Nội dung cụ thể của chương trình mang tính quốc gia này.
Được kỳ vọng sẽ tạo nên bước đột biến mới.
Để ngăn chặn vấn nạn nhức nhối này.
Đến đây, thời lượng của chương trình An ninh mạng tuần này cũng đã hết.